Sẽ tiến hành điều tra áp dụng chống bán phá giá đối với một số sản phẩm thép carbon cán nguội.
Dạng cuộn hoặc tấm có xuất xứ từ Trung Quốc nhập khẩu vào Việt Nam.
Quyết định này vừa được Bộ Công Thương ban hành theo yêu cầu điều tra.
Theo đó, hiện có 3 công ty đại diện cho ngành sản xuất thép cán nguội Việt Nam yêu cầu Bộ Công Thương.
Tiến hành điều tra gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Posco Việt Nam, công ty cổ phần.
China Steel Sumikin Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thép tấm lá Phú Mỹ.
Các doanh nghiệp này đã cáo buộc sản phẩm thép không hợp kim và hoặc hợp kim được cán phẳng.
Ở dạng cuộn hoặc dạng tấm, có bề rộng dưới 1.600 mm, độ dày từ 0,108 đến 2,55 mm, nhập khẩu từ Trung Quốc.
Đã và đang bán phá giá vào thị trường Việt Nam, gây thiệt hại đáng kể cho ngành sản xuất thép cán nguội của nước ta.